Quận nhất thành phố Hồ Chí Minh có 6 phường đã chuyển sang bình thường mới để phục hồi phát triển kinh tế.
Trong đó quận cũng đang xem xét mở lại hoạt động của chợ Bến Thành.
Chợ Tân Định cùng với các dịch vụ thiết yếu khác.
Đến ngày 29 tháng 9, quận 1 còn hơn 13.600 ca nhiễm, số ca phục hồi là hơn 8.100 trường hợp.
Quận ghi nhận có 282 ca tử vong.
Trong 2 tuần gần nhất, quận không ghi nhận thêm trường hợp tử vong nào từ ca mắc mới.
Về tiêm chủng, có 107.600 người dân trên địa bàn được tiêm vaccine mũi một.
Hơn 60.500 người tiêm mũi 2, toàn quận còn khoảng 700 người chưa tiêm vaccine do chống chỉ định.
Căn cứ vào các tiêu chí của Bộ Y tế tại quyết định số 3979 thì quận 1 đã đạt 6 trên 6 tiêu chí kiểm soát dịch bệnh.
Đến nay có 6 phường trên địa bàn quận đã chuyển sang bình thường mới là Bến Nghé, Đa Cao, Tân Định.
Bến Thành, Phạm Ngũ Lão, Nguyễn Thái Bình.
Quận 1 cũng đang xem xét mở lại hoạt động chợ Bến Thành, chợ Tân Định cùng các dịch vụ thiết yếu khác.